Năm học mới 2017-2018 đã cận kề. Đến thời điểm này, các địa phương vùng sâu, vùng biên giới của tỉnh Đắk Lắk cơ bản đã hoàn thành xong việc xây dựng, sửa chữa trường, lớp và mua sắm trang thiết bị để phục vụ dạy và học cho con em đồng bào các dân tộc trên địa bàn.
Năm học này, trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai, xã Ia Hoa đã đón nhận thêm niềm vui mới khi huyện Buôn Đôn hỗ trợ kinh phí xây dựng một nhà hiệu bộ, hai phòng chức năng. Các công trình đã được hoàn thành 90% các hạng mục, dự kiến sẽ sớm được đưa vào sử dụng.